Kỷ niệm Ngày Giải phóng thủ đô, tại Hà Nội vừa diễn ra buổi tọa đàm Hà Nội, mũ rơm và tem phiếu.
Nhân dịp ra mắt tác phẩm cùng tên của nhà văn Trung Sĩ.
Trong tác phẩm này, tác giả Trung Sĩ đã mở ra cho người đọc một cánh cửa đến với Hà Nội rất khác.
Một Hà Nội vất vả hơn, khó nhọc hơn nhưng cũng đầy vương vấn.
Tác giả Trung Sĩ tên thật là Xuân Tùng, sinh năm 1900.
Hà Nội, Mũ Rơm và Tem Phiếu là cuốn hồi ký ghi lại những kỷ niệm của tác giả Trung Sĩ.
Từ khi còn là một cậu bé, chứng kiến đất nước chuyển mình qua từng giai đoạn, từng cột mốc.
Bằng giọng văn chân chất, trào phúng của mình, tác giả gom góp lại ký ức của một cậu bé Hà Nội cũ.
Viết lại những khó khăn, gian khổ của ngày đi sơ tán, niềm hạnh phúc với chiếc mũ rơm.
Nỗi khó hiểu cho những chiếc tem phiếu.
Tác giả bằng trái tim đong đầy tình yêu với mảnh đất này đã vẽ ra một Hà Nội những năm 70 của thế kỷ trước rất chân thực.
Người đọc bất ngờ bật cười bởi sự trào phúng, mỉa mai ở trang trước.
Thì ngay trang viết sau lại có thể lắng đọng bởi sự duyên dáng hóm hỉnh đến kỳ lạ về thời thế và con người khi ấy.